Bộ đội Biên phòng Quảng Bình phối hợp với Công an và Hải quan tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp bắt giữ đối tượng vận chuyển pháo và gỗ trái phép từ Lào về Việt Nam.
Sáng ngày 5 tháng 7, tại cửa khẩu quốc tế Cha Lo, lực lượng phối hợp đã kiểm tra phương tiện đầu kéo kéo theo rơ móc nhập cảnh từ Lào về Việt Nam do Phạm Văn Tiến.
Chú huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương điều khiển, phát hiện 287 kg pháo các loại và hơn 2,6 tấn gỗ trác loại lóc lõi, không có giấy tờ theo quy định.
Cơ quan chức năng đã khám phương tiện, lập biên bản tạm giữ và niêm phong, trưng cầu giám định tăng vật để điều tra xác minh làm rõ.
Tiếp tục loạt điều tra về sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, Công an tỉnh Quảng Bình vừa khởi tố bắt tạm giam phó giám đốc.
hai trung tâm đăng kiểm trên địa bàn là bảy nghìn ba trăm linh một

Hai bị can Nguyễn Thanh Long và Trần Lê Trung đã nhận hơn 950 triệu đồng của các chủ phương tiện.
Cấu kết với các đối tượng lập khống hồ sơ cải tạo xe, cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cho các chủ phương tiện này.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra và hai trung tâm đăng kiểm vẫn hoạt động bình thường để phục vụ người dân.
Thưa quý vị và các bạn, từ 200.000 đồng đến 1.900.000 đồng, đây là số tiền phần trăm chênh lệch mà một nhân viên ngân hàng được hưởng sau khi trả soát.
Cung cấp, bán thông tin một tài khoản ngân hàng tùy vào từng loại.
Mức chênh lệch có thể nhiều lên đến 50% giá tài khoản ngân hàng nếu đó là số đẹp.
Vì ham lợi bất chính, hàng chục nhân viên ngân hàng của 13 ngân hàng trên cả nước đã móc nối, cấu kết với đối tượng.
Thực hiện hành vi tra soát, cung cấp, bán thông tin tài khoản ngân hàng.
Hơn nữa, nhân viên ngân hàng còn tiếp tay mua bán dữ liệu của tài khoản ngân hàng để thu lợi.
Hai hành vi vi phạm pháp luật này đã được công an thành phố Đà Nẵng đấu tranh làm rõ.
Vậy kẽ hở nào tạo điều kiện cho các đối tượng thực hiện hành vi này?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đà Nẵng hiện nay dân số khoảng 1,2 triệu dân nhưng lại có đến 3 triệu tài khoản ngân hàng được kích hoạt.
Về mặt tổng thể, số lượng tài khoản đã gấp 3 lần số dân.
Điều đó có nghĩa một người có thể mở được nhiều tài khoản.
Đây chính là kẽ hở để các đối tượng lợi dụng mua bán tài khoản hoặc cho mượn, cho thuê dùng vào mục đích không chính đáng nhằm thu lợi bất chính. Mục tiêu của ngân hàng.
Nước là muốn tạo thuận lợi cho người dân trong cái quá trình giao dịch với ngân hàng, có thể tiếp cận đa dạng các cái quan hệ ngân hàng đấy, thì cho nên là mở tài khoản thì cứ để cho dân thoải mái mở, có thể một hai tài khoản, ba tài khoản gì đấy ở nhiều ngân hàng khác nhau, có thể tiện trong giao dịch. Thì tôi nghĩ rằng đó có mục đích cũng rất là tốt của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Về phía các ngân hàng thương mại thì bây giờ chịu áp lực về kinh doanh.
Thì người ta cũng tăng cường mở thật nhiều tài khoản để có thể hút về khách hàng về mình nhiều hơn.
Cho nên đó cũng là một cái nguyên nhân dẫn đến cái việc mở tài khoản của chúng ta hiện nay là đang rất là tràn lan.
Áp lực doanh số, chạy chỉ tiêu mở thẻ tài khoản ngân hàng.
Chính kẽ hở này dẫn đến sai phạm trong quy trình đăng ký mở thẻ tài khoản ngân hàng.
Đơn cử chuyên.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an thành phố Đà Nẵng vừa đấu tranh làm rõ.
Một nhân viên ngân hàng đã mở 27 tài khoản ngân hàng sai quy trình, thậm chí mở bằng giấy tờ giả.
Nhân viên này thừa nhận dù biết hình ảnh giấy tờ mà đối tượng bên ngoài cung cấp là giả.
Đã bị chỉnh sửa nhưng vẫn đồng ý mở tài khoản.
Các đối tượng biết là hiện nay ngân hàng đắt là bị áp lực vì doanh số.
Các đối tượng đăng ký bằng tài khoản online, không phải là tới trực tiếp.
Thì đăng ký bằng tài khoản online thì chỉ cần là có thông tin liên quan đến chứng minh nhân dân mặt trước mặt sau.
Chỉnh sửa số chứng minh dân hoặc là căn cước công dân.
Sau khi chỉnh sửa thì gửi cho các cộng tác viên của ngân hàng.
Các ngân hàng thì rất là áp lực về doanh số, thành thử ra là các nhiều người mở tài khoản thì ngân hàng lại lên cái doanh số đó.
Và các đối tượng thu mua lại của đối tượng chính trong đối tượng cầm đầu trong chuyên án đó.
Để lấy các thông tin khách hàng đó để làm các mục đích vi phạm pháp luật.
Theo cơ quan công an, việc tra soát, cung cấp, mua bán thông tin tài khoản ngân hàng trái phép.
Được thực hiện bằng phương thức thủ đoạn tinh vi, vi phạm nghiêm trọng đến việc lộ lọt thông tin cá nhân.
Các đối tượng lợi dụng để đạt được mục đích cuối cùng là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mục đích tra soát hay là mục đích mua bán tài khoản ngân hàng mà không chính chủ cũng chỉ để đi lừa đảo. Hoặc.
Các đối tượng nó làm gì?
Thì mục đích cuối cùng cũng là lấy tiền của bị hại.
Và tiền nó được chuyển qua các tài khoản không chính chủ đó.
Việc mua bán tài khoản ngân hàng là hành vi vi phạm pháp luật.
Đối tượng vi phạm có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định tại điều 291 Bộ luật Hình sự.
Trong trường hợp mua bán từ 20 đến dưới 50 tài khoản hoặc thu lợi bất chính từ 20 triệu đồng đến dưới 50 triệu đồng.
Sẽ bị phạt tiền từ 20 đến 100 triệu đồng hoặc cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Trong trường hợp mua bán với số lượng 200 tài khoản trở lên hoặc thu lợi bất chính 200 triệu đồng trở lên.
thì mức phạt tiền có thể bị áp dụng là từ hai trăm linh triệu đồng đến năm trăm linh triệu đồng hoặc phạt tù từ hai năm đến bảy năm

Những lời quảng cáo việc nhẹ lương cao, chỉ cần ngồi một chỗ vẫn có thể kiếm tiền là một mánh khóe lừa đảo thường thu hút rất nhiều người tham gia.
Dù liên tục được các cơ quan chức năng cảnh báo, nhưng các nạn nhân vẫn bị lừa bởi chiêu trò làm cộng tác viên online.
Cho các sản thương mại điện tử để nhận hoa hồng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mới đây, Công an phường Giảng Võ, quận Ba Đình vừa tiếp nhận đơn trình báo của một người phụ nữ.
Về việc nhận được lời mời làm cộng tác viên cho sàn thương mại điện tử.
Khi đặt lệnh làm nhiệm vụ thanh toán đơn hàng cho sàn, chị sẽ được hưởng hoa hồng.
Tổng cộng chị đã chuyển gần 850 triệu đồng để làm nhiệm vụ nhưng không nhận được tiền hoa hồng và tiền gốc.
Mạng Zalo, Facebook hoặc Telegram để kết nối với bị hại. Sau đấy là các đối tượng mời bị hại tham gia làm các cộng tác viên, thanh toán các hóa đơn để hưởng lợi nhuận hoa hồng trên các ứng dụng mua sắm như Lazada, Shopee. Sau khi các bị hại thực hiện những cái lệnh chuyển tiền.
Thì các đối tượng lừa đảo sẽ chiếm dụng những cái số tiền mà các bị hại đã gửi vào các tài khoản ngân hàng do đối tượng chỉ định đó.
Trên thực tế, thủ đoạn lừa đảo này không mới.
Các cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo nhưng nhiều người vẫn nhẹ dạ cả tin, sập bẫy của các đối tượng.
Sau khi dụ dỗ bị hại chuyển thêm tiền để được rút số tiền có trong tài khoản.
Với mức lợi nhuận lớn hơn. Nhận thấy bị hại không còn khả năng chuyển thêm tiền.
Thì các đối tượng lừa đảo này sẽ chặn liên lạc, xóa tài khoản của bị hại. Trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra sẽ tiến hành xác minh.
Nếu xác định được người đã thực hiện hành vi phạm tội thì người này có thể phải chịu trách nhiệm hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo quy định tại điều 174 của Bộ luật Hình sự và có mức khung hình phạt là từ 6 tháng đến tù chung thân. Cơ quan công an cũng đề nghị người dân nâng cao tinh thần cảnh giác khi nhận được những cái cuộc gọi, tin nhắn đến các cái ứng dụng Zalo, Facebook của cá nhân.
Để làm sao mà tránh cái tình trạng mà các đối tượng lợi dụng vào đấy để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và khi có cái dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì cũng đề nghị người dân liên hệ với cơ quan công an gần nhất.
Hoặc các đồng chí cảnh sát khu vực để phòng ngừa, ngăn chặn những thiệt hại có thể xảy ra đối với người dân.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm.
Lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng.
Khi làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh.
Ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Hàng loạt phương tiện, thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hiện đại tối tân của Việt Nam và các nước.
Sẽ được giới thiệu, trưng bày và trải nghiệm trong triển lãm sẽ diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 7 năm 2023.
Tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Hà Nội.
Đây là thông tin được Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cung cấp.
Tại buổi gặp mặt báo chí diễn ra vào sáng nay ngày 7 tháng 7 tại Hà Nội.
Theo ban tổ chức, triển lãm sẽ có sự tham gia của hơn 400 gian hàng, hơn 350 đơn vị là các đơn vị, cơ quan.
Các nhà sản xuất, nhà cung cấp hàng đầu về kỹ thuật và phương tiện phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thiết bị an ninh đến từ 23 quốc gia và vùng lãnh thổ như Anh, Ấn Độ, Belarus, Bỉ, Bulgaria, Canada, Cộng hòa Liên bang Đức.
Triển lãm sẽ trưng bày giới thiệu ba nhóm sản phẩm ngành hàng chính gồm công nghệ, kỹ thuật.
Phương tiện phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, công nghệ.
Sản phẩm lĩnh vực an ninh an toàn, tòa nhà và nhà thông minh.
Đặc biệt, để góp phần đẩy mạnh phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tại triển lãm năm nay, người dân đến tham quan triển lãm sẽ có cơ hội tham gia các hoạt động hướng dẫn trải nghiệm.
Và thực hành kỹ năng chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Các chuyên gia sẽ hướng dẫn kỹ thuật sơ cứu ban đầu cho người bị nạn.
Bộ Công Thương vừa đưa ra dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định về cơ cấu biểu giá bán lẻ điện để lấy ý kiến nhân dân.
Theo đó, dự thảo mới vẫn không có nhiều thay đổi so với phương án đã được đưa ra để lấy ý kiến các bộ ngành địa phương trước đây.
Khi tiếp tục đề xuất biểu giá bán lẻ điện cho hộ sinh hoạt với 5 bậc thang thay vì 6 như hiện hành.
Theo dự thảo quyết định của Thủ tướng về cơ cấu giá bán lẻ điện vừa được Bộ Công Thương đưa ra lấy ý kiến.
Cách tính tiền điện sinh hoạt được rút xuống còn 5 bậc.
Bậc rẻ nhất tính cho hộ gia đình dùng dưới 100 kW.
Thay cho 50 kW hiện nay, còn bậc cao nhất từ 700 kW trở lên.
Bộ Tài chính vừa có công văn gửi Bộ Công Thương về thuế nhập khẩu bình quân áp dụng trong công thức tính giá cơ sở xăng dầu.
Theo đó, thuế nhập khẩu xăng giảm từ 10% xuống còn 5,62% với dầu diesel được giảm xuống còn 0,5.
Dầu ma rút còn 1,38%, riêng dầu hỏa không thực hiện điều chỉnh.
Đây là hoạt động điều chỉnh hàng quý dựa trên việc kinh doanh thực tế của doanh nghiệp.
Mức thuế mới được áp dụng ngay từ đầu quý ba này.
Xăng dầu là mặt hàng được nhập khẩu từ nhiều quốc gia và khu vực với các mức thuế khác nhau.
Do vậy, thuế nhập khẩu trong công thức tính giá cơ sở xăng dầu là mức thuế bình quân gia quyền của các quốc gia.
Đại diện Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam cho biết, yếu tố chính tác động đến lần giảm thuế này là theo lộ trình giảm thuế của khu vực mậu dịch tự do ASEAN.
Giá dưa hấu giảm, trong khi đó giá gạo và giá lợn hơi lại có xu hướng tăng. Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Hiện đang vào mùa thu hoạch rộ của các vựa trái cây lớn trên cả nước, trong đó có dưa hấu.
Chính vì vậy, giá dưa hấu Sài Gòn loại 1 hiện bán trên thị trường chỉ còn 18 đến 20.000 đồng một kg, loại 2 từ 15.000 đồng đến 17.000 đồng một kg.
Trong khi trước đó, giá dưa hấu loại 1 có thời điểm lên đến 27 đồng một kg.
Dưa hấu được trồng ở nhiều tỉnh tại khu vực phía Bắc và khu vực miền Nam, miền Tây.
Giá lúa gạo hôm nay tại thị trường trong nước tiếp đà tăng từ 50 đến 100 đồng một kg.
Trong khi đó, giá gạo xuất khẩu tăng 5 đô la Mỹ một tấn.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, giá gạo xuất khẩu điều chỉnh tăng 5 đô la Mỹ một tấn.
Cụ thể, gạo 5% tấm giao dịch ở mức 513 đô la Mỹ một tấn, gạo 25% tấm ở mức 493 đô la Mỹ một tấn và gạo Jasmine ổn định 578 đô la Mỹ một tấn.
Trên thị trường hôm nay, nhiều nơi giá lợn hơi.
Tăng 3.000 đến 5.000 đồng so với tháng trước, lên mốc mới 64.000 đến 67.000 đồng một kg.
Khảo sát tại miền Bắc cho thấy giá lợn hơi liên tục tăng những ngày qua.
Tại Bắc Giang, Hưng Yên, Thái Bình, giá thu mua lần lượt lên mức 65.000 đồng và 67.000 đồng một kg, tăng 2 đến 3.000 đồng so với tháng trước.
Tại khu vực miền Trung Tây Nguyên, giá lợn thấp hơn miền Bắc nhưng cũng lên mốc 60 63 đồng một kg.
Với miền Nam, giá lợn hơi tăng 1.000 đến 2.000 đồng một kg.
Và trong khoảng 59 đến 64.000 đồng một kg. Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo quyết định thu hồi 821 m2 đất tại đường Lê Thánh Tôn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn khách sạn Bến Thành Northford thuê từ tháng 8 năm 1995.
Cụ thể, thành phố sẽ thu hồi khu đất diện tích 821 m2 tại địa chỉ số 117, 119, 121, 123 đường Lê Thánh Tôn, phường Bến Nghé, quận 1.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn khách sạn Bến Thành Norfolk thuê từ tháng 8 năm 1995.
Lý do thu hồi áp dụng theo quy định Luật Đất đai năm 2013 khi người sử dụng đất thuê của nhà nước trả tiền thuê đất hàng năm bị giải thể, phá sản, chuyển đi nơi khác, giảm hoặc không còn nhu cầu sử dụng đất.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Bến Nghé giao quyết định này cho công ty trách nhiệm hữu hạn khách sạn Bến Thành Norfolk.
Trường hợp công ty không nhận hoặc vắng mặt phải lập biên bản, niêm yết quyết định tại trụ sở Ủy ban Nhân dân phường.
Công ty trách nhiệm hữu hạn khách sạn Bến Thành Norfolk phải thực hiện đầy đủ nghĩa vụ tài chính về đất đai trong thời gian thuê đất theo quy định.
Sau đó bàn giao khu đất cho Trung tâm Phát triển Quỹ đất tiếp nhận, quản lý theo quy định.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tại Thành phố Hồ Chí Minh vừa có kiến nghị Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho phép chấm dứt hợp đồng với nhà thầu gói XL6.
Lựa chọn nhà thầu thi công thay thế để có thể tiếp tục xây dựng trung tâm triển lãm quy hoạch.
Của thành phố. Lý giải khó khăn hiện tại của dự án, Ban Dân dụng và Công nghiệp cho biết, dự án chưa đạt được thỏa thuận hợp tác của nhà thầu gói XL6, sản xuất và lắp dựng vách kính.
Mặt dựng, khung đỡ, vách ngăn, lan can, trần và tấm trang trí kim loại.
Về ký tiếp tục phụ lục chuyển chủ đầu tư từ ban quản lý xây dựng trung tâm triển lãm quy hoạch thành phố qua ban dân dụng và công nghiệp.
Do đó, đơn vị này kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép chấm dứt hợp đồng với nhà thầu gói XL6 và chọn lại nhà thầu thi công thay thế.
Nếu được chấp thuận, Ban dân dụng và công nghiệp sẽ lựa chọn nhà thầu và tổ chức kiểm định chất lượng công trình trong 45 ngày.
Sau đó chọn nhà thi công hạng mục nhôm kính trong 60 ngày.
Từ đây kết nối với nhà thầu của từng hạng mục công trình để phối hợp bàn giao mặt bằng, đấu nối và thi công tích hợp với gói thầu nhôm kính.
Trước việc dự án ngăn triều cường có tổng mức đầu tư gần 10.000 tỷ đồng, dù hoàn thành hơn 90% khối lượng nhưng mà tạm ngưng nhiều năm qua.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng chấp thuận cho thành phố được thanh toán trước cho hợp đồng của BT bằng 3 quỹ đất sạch để công trình sớm về đích.
Dự án giải quyết ngập do triều khu vực thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu.
Giai đoạn 1 có tổng mức đầu tư 10.000 tỷ đồng, gọi tắt là dự án ngăn triều 10.000 tỷ.
Dự án dự kiến hoàn thành năm 2021 nhưng sau đó không đúng hẹn nên nhiều vấn đề đã phát sinh khi phụ lục hợp đồng BT hết hạn.
Theo chủ đầu tư dự án là công ty cổ phần đầu tư xây dựng Trung Nam, BIDV đã có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố tháo gỡ một số khó khăn vướng mắc.
Để có cơ sở ký phụ lục hợp đồng tín dụng, làm cơ sở tái cấp vốn.
Để có cơ sở tháo gỡ các khó khăn vướng mắc cho nhà đầu tư và ngân hàng, Ủy ban Nhân dân thành phố kiến nghị Thủ tướng chấp thuận cho thành phố được thanh toán trước cho hợp đồng BT bằng 3 quỹ đất sạch.
Việc thanh toán căn cứ trên khối lượng công trình hoàn thành được kiểm toán nhà nước xác nhận trước đây.
Điều này giúp đảm bảo theo hợp đồng, phụ lục hợp đồng BT đã ký kết nhằm giảm lãi vay phát sinh và áp lực thanh toán cho nhà đầu tư BIDV.
Theo số liệu từ báo cáo của thị trường bất động sản nhà ở.
Phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận quý 2 năm 2023 vừa được DKRA công bố, nhu cầu tìm kiếm đất nền căn hộ tại khu vực Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh lân cận đã có dấu hiệu tăng nhẹ so với đầu năm nay, nhưng sức cầu được dự báo sẽ khó tăng đột biến trong ngắn hạn.
Theo đó, thị trường bất động sản sơ cấp ở thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận có sự tăng trưởng về nguồn cung lẫn sức cầu so với quý 1 năm nay, nhưng không đáng kể.
Cụ thể, phân khúc đất nền trong quý 2 năm 2023 chỉ có 8 dự án mở bán với nguồn cung khoảng 867 nền, tăng 2,3 lần so với quý trước.
Tỷ lệ tiêu thụ đạt 44%, tương đương 378 nền, tăng gấp 4,8 lần so với 3 tháng đầu năm nay.
Thị trường đất nền vùng phụ cận tiếp tục giữ vị thế chủ lực khi nguồn cung mới lẫn lượng tiêu thụ đều tập trung chủ yếu ở Bình Dương.
Mặt bằng giá bán mới trong quý không có nhiều biến động.
Các giao dịch tập trung chủ yếu ở những dự án đã hoàn thiện pháp lý và tiến độ hạ tầng tốt.
Theo DKRA dự báo, nguồn cung phân khúc đất nền trong quý 3 năm 2023 có thể sẽ khởi sắc so với quý 2 năm 2023.
Giao động ở mức 750 đến 900 nền, tập trung chủ yếu tại các vùng phụ cận như Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Sáng ngày 7 tháng 7, thì Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ phát động chuỗi sự kiện hưởng ứng Shopee Season năm 2000.
Tại trung tâm thương mại Diamond Plaza, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Sự kiện có sự tham gia của nhiều doanh nghiệp trong ngành bán lẻ, du lịch, lữ hành, nhà hàng, khách sạn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại sự kiện, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, tháng khuyến mãi tập trung đợt 1 Shopping Season năm 2023 của thành phố triển khai đã được 3 tuần.
Từ 15 tháng 6 đến 7 tháng 7, đã có hơn 3.300 doanh nghiệp tham gia với hơn 7.000 chương trình khuyến mãi với hạn mức tối đa lên đến 100%.
Tức mua một tặng một.
Tổng giá trị hạn mức khuyến mãi là 102.000 tỷ, giá trị khuyến mãi các doanh nghiệp.
Trong đó, hơn 2.000 chương trình tham gia Shopping Season, tăng khoảng 20% so với cùng kỳ.
Trong dịp này, VNPay cũng phối hợp với Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức buổi tập huấn về thủ tục đăng ký chương trình khuyến mãi dành cho các đơn vị phân phối bán lẻ.
Gồm siêu thị, đại siêu thị, cửa hàng tiện lợi, các thương hiệu thời trang, mỹ phẩm để chuẩn bị triển khai những chương trình khuyến mãi lớn nhất trong năm 2024.
Chương trình khuyến mãi tập trung đợt 1 Shopping Season năm nay sẽ kéo dài trong 3 tháng nhằm mục tiêu kích thích nhu cầu mua sắm trong bối cảnh kinh tế khó khăn.
Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố bảng xếp hạng thị phần môi giới chứng khoán quý 2 năm 2023.
Trong đó, trong 6 tháng đầu năm của năm 2023, công ty chứng khoán VPS đứng đầu trong danh sách top 10 công ty chứng khoán có thị phần môi giới lớn nhất của HOSE, với tổng thị phần là 17.
Trong 6 tháng đầu năm 2023, công ty chứng khoán VPS đứng đầu danh sách top 10 công ty chứng khoán có thị phần môi giới lớn nhất HOSE với tổng thị phần là 17.
Đứng thứ hai là công ty chứng khoán SSI chiếm 10,76% thị phần. Tiếp đến là công ty chứng khoán VN Direct chiếm 7,08% thị phần.
Thị trường chứng khoán Việt Nam vừa trải qua quý 2 năm 2023 ấn tượng. VN Index tăng hơn 5,2%, đưa tổng mức hồi phục kể từ đầu năm lên 11,1.
Đà đi lên của thị trường chứng khoán Việt Nam được hỗ trợ bởi các yếu tố vĩ mô trong và ngoài nước, đặc biệt hơn là sự ủng hộ của dòng tiền nội khối với kênh đầu tư chứng khoán.
Trong ngày 7 tháng 7, tuần lễ Blockchain GM Việt Nam chính thức khai mạc. Những buổi thảo luận chuyên sâu cùng với không gian trưng bày công nghệ sẽ mang đến cho khách tham dự trải nghiệm ứng dụng thực tiễn từ blockchain. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Sự kiện GM Việt Nam bắt đầu với loạt thuyết trình về tổng quan thị trường, tình hình ngành Web 3 ở hiện tại, những tiềm năng và đổi mới của lĩnh vực này. Các chia sẻ và phản biện chuyên sâu đến từ các công ty đầu ngành trên thế giới về tài chính phi tập trung DeFi, Web 3 và quản lý quỹ liên quan blockchain.
Các phiên trình bày ngày thứ hai sẽ nhìn vào chặng đường tiếp theo của thị trường, bao gồm cơ sở hạ tầng cho blockchain, chiến lược cho các dự án dễ tiếp cận hơn và tạo dựng hệ sinh thái, cách thức thu hẹp người dùng và nhà phát triển từ Web 2 đến Web 3.

Thể mang về sau cái event ngày hôm nay. Theo báo cáo của Chainalysis, Việt Nam đã có 2 năm liên tiếp đứng đầu bảng xếp hạng về độ tiếp nhận và áp dụng tài sản số toàn cầu.
Việt Nam cũng nằm trong top những quốc gia có người dùng ví tiền kỹ thuật số MetaMask nhiều nhất thế giới.
Một dự báo của đơn vị nghiên cứu BCG cũng chỉ ra xu hướng token hóa tài sản diễn ra mạnh mẽ.
Tài sản toàn cầu sẽ tồn tại dưới dạng token vào năm 2023.
Do đó, một nội dung trọng tâm của GM Việt Nam lần đầu tiên là xoáy sâu vào tương lai và hành lang pháp lý cho tài sản số, tài sản mã hóa.
Năm 2030 mà BCG và tổ chức consultant người ta nói là 10% GDP toàn cầu sẽ được token.
Cái này nó có cả tài sản mới, tài sản cũ.
Thế thì tại sao mà có xu hướng này?
Đây là một cái con số mà chúng ta cùng nhau phải nhìn nhận.
Và Việt Nam nếu chúng ta trượt cái cơ hội này rất là tiếc.
Hy vọng là với cái sự kiện sắp tới, các bạn trẻ ở Việt Nam chúng ta cùng nhau đẩy lên theo một cái xu hướng toàn cầu và nắm bắt về mặt công nghệ.
Thì có như vậy.
Thì cái chất lượng của từng event một mới tốt và nó có giá trị hơn.
Kết thúc tuần lễ blockchain GM Việt Nam năm 2023 là sự kiện GM Việt Nam Hackerspace.
Lễ vinh danh trao giải những đóng góp xuất sắc trong cuộc thi ý tưởng công nghệ Hackathon.
Sự tranh tài ý tưởng mới và đột phá đến với hội nghị lần này.
Ban tổ chức kỳ vọng GM Việt Nam sẽ được tổ chức thường niên, là dịp để các nhà đầu tư và phát triển blockchain thế giới chia sẻ các sáng kiến, định hình ngành công nghiệp blockchain minh bạch và bền vững.